Số tiền trên. Cơ quan điều tra kết luận hành vi này của bị can Mỹ Hạnh là nghiêm trọng, xâm phạm đến đạo đức thuần phong mỹ tục, gây ảnh hưởng xấu đến trật tự công cộng, vi phạm tài khoản 2 điều 328 Bộ luật hình sự, cần phải xử lý để phòng ngừa và giáo dục chung.
Đối với những người tham gia mua bán sắc đẹp, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Thưa quý vị, sau khi Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá đường dây đi khách nghìn đô của cựu tiếp viên sinh năm 1995.
Ngay lập tức, đời tư và cuộc sống của những hot girl trong đường dây này nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Tuy nhiên, những câu hỏi như khách làng chơi có bị xử lý không hoặc có được câu khai danh tính của những đại gia vừa bị bắt cũng khiến nhiều người tò mò.
Đứng trước câu hỏi này, các luật sư đưa ra những vấn đề pháp lý liên quan.
Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt quả tang 3 tiếp viên hàng không và một hot girl kiêm người mẫu ảnh đi khách với giá nghìn đô tại khách sạn đường Lê Thị Riêng, phường Bến Thành.
Cùng với đó, VTMH cũng đã bị.
Cảnh sát bắt giữ. Vậy những khách làng chơi sẽ bị xử lý ra sao?
Luật sư Nguyễn Doãn Hải, giám đốc công ty luật hợp danh Nam Việt Luật, đoàn luật sư tỉnh Bình Dương cho biết theo quy định pháp luật.
Việc xử lý đối với hành vi mua dâm tùy theo tính chất, mức độ vi phạm mà bị xử phạt hành chính bằng hình thức cảnh cáo hoặc phạt tiền với số tiền 1 đến 5 triệu đồng.
Theo quy định tại Điều 24 Nghị định 144/2021 NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2021, khách làng chơi bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu có quan hệ với người chưa thành niên hoặc biết mình bị nhiễm HIV mà cố ý lây chuyển bệnh cho người khác.
Còn đối với gái bán hoa, khi thực hiện hành vi kinh doanh vốn tự có, tùy theo tính chất, mức độ vi phạm mà bị xử phạt hành chính như cảnh cáo.
Hoặc phạt tiền với số tiền từ 300.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Theo quy định tại Điều 25, Nghị định 144/2021 NDCP ngày 31 tháng 12 năm 2021, bị áp dụng biện pháp giáo dục tại xã, phường, thị trấn hoặc đưa vào cơ sở chữa bệnh.
Được biết, VTMH có trong tay hơn 30 gái bán hoa, đều là những người nổi tiếng hoặc được tiếp viên hàng không các hãng chuyên đi khách với giá từ 1.000 đô một lần.
Còn qua đêm giá 3.000 đô. Cựu tiếp viên hàng không này nhận tiền qua chuyển khoản ngân hàng, sau đó đưa lại cho gái bán hoa và cắt phế 7 triệu mỗi lần giao dịch giường chiếu thành công.
Theo lời khai, Hạnh nghỉ làm tiếp viên hàng không vài tháng trước, quen biết nhiều đồng nghiệp các hãng bay, hot girl, người mẫu nên cô gái này rủ họ đi khách.
Cùng với đó, trước câu hỏi tại sao khi các vụ đi khách với giá nghìn đô bị triệt phá, cơ quan chức năng không công khai danh tính khách làng chơi?
Luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Việc những hoa hậu, người mẫu, TikToker, thậm chí là những người có tiếng trong showbiz thực hiện hành vi buôn hoa bán phấn không phải là chuyện hiếm.
Sau khi triệt phá các đường dây này, cơ quan công an sẽ để tên viết tắt, che mặt gái bán hoa và không công khai danh tính khách làng chơi.
Việc này nhằm bảo vệ danh dự nhân phẩm, uy tín của công dân. Điều này phù hợp với quy định tại Điều 21 của Hiến pháp 2013.
Mọi người có quyền bất khả xâm phạm về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân và bí mật gia đình, có quyền bảo vệ danh dự uy tín của mình.
Và tại Điều 34 Bộ Luật Dân sự 2015, danh dự nhân phẩm uy tín của cá nhân là bất khả xâm phạm và được pháp luật bảo vệ.
Trên thực tế, hành vi mua bán để thỏa mãn nhu cầu chăn gối này chỉ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Theo quy định tại Điều 24, Điều 25, Nghị định 144/2021 NDCP, trừ trường hợp gái làng chơi từ dưới 18 tuổi sẽ bị xử lý theo quy định tại Điều 329 Bộ Luật Hình sự 2015, sửa đổi bổ sung 2017.
Và trường hợp này, kể cả khách làng chơi và gái bán hoa, không thuộc trường hợp cơ quan công an được phép công khai danh tính của những người thực hiện hành vi này.
Phục vụ các đại gia với giá từ 27 triệu đến 60 triệu đồng một đêm.
Trước những vấn đề pháp lý về hướng xử lý đối với VTMH ra sao, mới đây, luật sư Nguyễn Thị Thu, đoàn luật sư Hà Nội đã đưa ra quan điểm.
Thời gian gần đây, xuất hiện tình trạng hoa hậu, á hậu, người mẫu, MC có lượng theo dõi khủng bị bắt vì hành vi bóc bánh trả tiền, kinh doanh bằng vốn tự có với mức giá hàng nghìn đô mỗi đêm.
Thậm chí, hình thức này còn biến tướng theo kiểu đi tour, đi tỉnh dài ngày cùng các đại gia với số tiền lên đến cả tỷ đồng.
Và đặc biệt, sau chuyện VTMH, cựu tiếp viên hàng không bị bắt khi cầm đầu đường dây, thực hiện liên hệ, giới thiệu hot girl chân dài, tiếp viên làm cho các hãng hàng không đã khiến nhiều người lắc đầu ngao ngán. Thì ra không cần lên máy bay, đại gia vẫn có thể được phục vụ tận giường.
Cũng theo điều tra của cơ quan cảnh sát tp Hồ Chí Minh, cô gái sinh năm 1997 tên là VTMH có ít nhất trong tay 30 cô đào nổi tiếng.
Thậm chí mỗi khi show hàng cho các đại gia.
VTMH còn nghiễm nhiên gửi ảnh các cô gái trong trang phục tiếp viên các hãng hàng không nhằm thu hút khách mạnh tay xuống tiền.
Ngoài thời gian điều hành VTMH, nếu có thời gian rảnh rỗi, VTMH cũng tự nhận đi khách để tăng thêm thu nhập.
Trước câu chuyện đang thu hút sự quan tâm của dư luận, theo luật sư Nguyễn Thị Thu, đoàn luật sư Hà Nội, về chế tài xử lý đối với hành vi này, khoản 7 điều 3 năm 2003 quy định liên quan hành vi môi giới.
Tùy theo tính chất, mức độ, hậu quả của hành vi, đối tượng môi giới dịch vụ đèn đỏ có thể bị xử phạt hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về xử lý hành chính, theo Điều 26, Nghị định 144/2021 NDCP, phạt tiền từ 30 đến 50 triệu đồng đối với hành vi môi giới, buôn hoa bán phấn.
Theo luật sư Thu, nếu đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm, đối tượng làm trung gian dụ dỗ, dẫn dắt để người khác thực hiện việc buôn hoa bán phấn.
Có thể bị truy cứu.
Theo quy định của pháp luật. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố kêu gọi những ai là đồng phạm giúp sức cho đối tượng Hạnh hãy đến trụ sở phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh, số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 để đầu thú, để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, có thể thấy rằng bằng nhiều hình thức tinh vi, hoạt động đèn đỏ đang biến tướng, thậm chí nâng tầm nhờ những chiêu thức dùng tiếp viên hàng không làm mồi câu để hút khách xuống tiền.
Trong thời gian tới đây, Công an Thành phố Hồ Chí Minh còn triệt phá được bao nhiêu tú ông, tú bà cầm đầu các đường dây đi khách nữa. Diễn biến mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Xin kính chào, hẹn gặp lại ở video tiếp theo.